chủ tịch nước trần đại quang đã dự lễ thượng cờ đầu tiên trên đỉnh phan xipan
kể từ thời điểm này quốc kỳ việt nam sẽ luôn luôn được tung bay trên cột cờ của nóc nhà đông dương
trong chuyến công tác tại lào cai chủ tịch nước trần đại quang đã dự lễ thượng cờ đầu tiên trên đỉnh phan xipan
Chức năng Việt Nam trong việc mở rộng hoạt động đầu tư, kinh doanh trong lĩnh vực mà Sunwa có thế mạnh như xây dựng cảng biển, tàu điện ngầm, đường ngầm đi bộ, cũng như những lĩnh vực tiềm năng của Việt Nam. Trong chuyến công tác tại Lào Cai, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã dự lễ thượng cờ đầu tiên trên đỉnh Phan Xi Păng. Kể từ thời điểm này, quốc kỳ Việt Nam sẽ luôn luôn được tung bay trên cột cờ của nóc nhà Đông Dương. Trong chuyến công tác tại Lào Cai, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã dự lễ thượng cờ đầu tiên trên đỉnh Phan Xi Păng. Cột cờ được xây dựng ở độ cao 3,141 m.
Với tổng chiều cao 25 mét, vật liệu xây dựng là đá xanh nguyên khối, bốn mặt chạm khắc phù điêu, nổi các địa danh của đất nước như Hạ Long, Tây Bắc, Tây Nguyên.
Nghi lễ thượng cờ được tổ chức long trọng, trang nghiêm trên đỉnh Phan Xipang trong ngày đầu năm mới.
Hướng tới một năm bình an, hạnh phúc cùng những thắng lợi mới đang chờ đợi toàn thể dân tộc trong năm 2017.
Sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Ngoại trưởng Hoa Kỳ John Kerry.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã bày tỏ hài lòng về sự phát triển tốt đẹp trên nhiều mặt của quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ.
Hai bên trao đổi về tình hình Biển Đông, nhấn mạnh sự cần thiết của việc tuân thủ luật pháp quốc tế.
Tiến trình ngoại giao và pháp lý trong xử lý vấn đề Biển Đông nhằm duy trì hòa bình, ổn định, an ninh, an toàn, tự do hàng hải, hàng không ở Biển Đông.
Ngoại trưởng John Kerry khẳng định Hoa Kỳ sẵn sàng hỗ trợ Việt Nam hơn nữa trong đối phó với biến đổi khí hậu.
Đặc biệt trong việc phát triển năng lượng sạch, hạ tầng cơ sở bền vững, quản lý nguồn nước thông minh và tài nguyên trong hệ sinh thái.
Về vấn đề Biển Đông, ông khẳng định Hoa Kỳ nhất quán ủng hộ giải quyết các tranh chấp bằng biện pháp hòa bình.
Thông qua tiến trình ngoại giao và pháp lý trên cơ sở luật pháp quốc tế, nhất là Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm một nghìn.
Cũng trong chiều nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp Phó Chủ tịch Quốc hội Hungary Gergely Gulyás.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao sự hợp tác có hiệu quả và ủng hộ của Hungary dành cho Việt Nam.
Tại các diễn đàn đa phương, có hoạt động của nhóm nghị sĩ hữu nghị song phương của hai quốc hội trong các nhiệm kỳ quốc hội vừa qua.
Phó Chủ tịch Quốc hội Hungary mong muốn thời gian tới, Hungary và Việt Nam sẽ hợp tác nhiều hơn nữa trong lĩnh vực như kinh tế, giáo dục, y tế, quản lý nguồn nước.
Thay mặt Chủ tịch Quốc hội Hungary, ngài Gergely Gulyás mời Chủ tịch Quốc hội Việt Nam sang thăm Hungary và Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã vui vẻ nhận lời.
Hôm nay, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ và đoàn công tác của Chính phủ đã về thăm và làm việc tại tỉnh Đắk Lắk.
Phát biểu ý kiến tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình ghi nhận và đánh giá cao sự nỗ lực của tỉnh Đắk Lắk trong phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh, chăm lo đời sống của nhân dân trong năm 2016. Phó Thủ tướng chỉ đạo Đắk Lắk cần đẩy mạnh cải cách hành chính, tăng cường thu hút đầu tư, tạo điều kiện tốt nhất cho doanh nghiệp phát triển.
Đồng thời, tỉnh quan tâm chăm lo đời sống của nhân dân, nhất là gia đình chính sách, người dân ở vùng sâu, vùng xa, vùng lũ lụt, đồng bào dân tộc thiểu số, hộ nghèo để mọi người dân đều được vui xuân, đón Tết vui vẻ, an toàn.
phát biểu ý kiến tại buổi làm việc phó thủ tướng trương hòa bình đã về thăm và làm việc tại tỉnh đắk lắc trong phát triển kinh tế xã hội bảo đảm quốc phòng an ninh chăm lo đời sống của nhân dân trong năm hai nghìn mười sáu

đồng thời tỉnh quan tâm chăm lo đời sống của nhân dân trong năm hai nghìn mười sáu đã về thăm và làm việc tại tỉnh đắk lắc trong phát triển kinh tế xã hội bảo đảm quốc phòng an ninh chăm lo đời sống của nhân dân trong năm hai nghìn mười sáu
các nhân dân tỉnh phú yên ngoài việc tổ chức thăm hỏi động viên gia đình các nạn nhân vượt qua đau thương mất mát sớm ổn định cuộc sống công ty cổ phần phút tích chi nhánh phú yên và các ngành chính quyền địa phương tổ chức cá nhân đã hỗ trợ mỗi gia đình gần sáu mươi triệu đồng để lo hậu sự vụ việc cũng đã được công an tỉnh phú yên đưa ra nhận định ban đầu
Các ngành liên quan và báo chí. Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên, ngoài việc tổ chức thăm hỏi động viên gia đình các nạn nhân vượt qua đau thương, mất mát, sớm ổn định cuộc sống, công ty cổ phần Foodtech chi nhánh Phú Yên và các ngành chính quyền địa phương, tổ chức cá nhân đã hỗ trợ mỗi gia đình gần 60 triệu đồng để lo hậu sự. Vụ việc cũng đã được Công an tỉnh Phú Yên đưa ra nhận định ban đầu. Kết quả công tác điều tra, khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi thì sơ bộ nhận định ban đầu thì nhiều khả năng là các nạn nhân chết do ngạt khí độc. Và sau khi khám nghiệm xong thì đã bàn giao tử thi các nạn nhân Huỳnh Văn Lê, Hồ Văn Nguyên, Lê Thành, Nguyễn Văn Vinh cho gia đình nạn nhân mai táng theo phong tục tập quán. Riêng tử thi của người Thái Lan thì đang lưu giữ tại bệnh viện đa khoa tỉnh. Công an tỉnh đã trao đổi với phòng ngoại vụ để báo cáo cục lãnh sự Bộ Ngoại giao để tiến hành các thủ tục tiếp theo theo quy định của pháp luật. Hiện công ty cổ phần Foodtech đã tạm ngưng hoạt động, đồng thời thông tin về hồ chứa nước.
nơi xảy ra ngạt khí làm 5 người chết.
Hiện gia đình và chính quyền địa phương đã lo mai táng cho các nạn nhân. Riêng trường hợp nạn nhân có quốc tịch Thái Lan là ông Phiêu Phu Kheo Siri Phong, sinh năm 1970, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên đã có văn bản gửi Sở Ngoại vụ Thành phố Hồ Chí Minh thông báo đến Tổng lãnh sự quán Vương quốc Thái Lan tại Thành phố Hồ Chí Minh để phối hợp giải quyết theo quy định. Đồng thời chỉ đạo các cơ quan chức năng khẩn trương điều tra, xác định nguyên nhân, trách nhiệm liên quan đến vụ tai nạn để xử lý theo pháp luật.

Nga không có ý định trở lại nhóm 8 nước công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G8.
Phát biểu với truyền thông, ông Peskov nói dù thế nào đi nữa, chủ đề trở lại thể thức G8 cũng sẽ không được thảo luận tại Moscow.
Trước đó phát biểu trên kênh Rai 2 TV ngày 11 tháng 1, Ngoại trưởng Italia Angelin Alfano bày tỏ hy vọng Nga sẽ sớm tái gia nhập G8, vốn đã bị giảm xuống thành G7 sau khi Moscow sáp nhập bán đảo Crimea hồi năm 2000.
Phát biểu trên TV, ông Alfano nói: "Chúng tôi không thể nhưng mong muốn khôi phục cơ chế G8 với Nga và chấm dứt bầu không khí chiến tranh lạnh."
Theo ông Alfano, Italia lâu nay đã thúc đẩy việc dỡ bỏ các lệnh trừng phạt của Liên minh châu Âu nhằm vào Nga và hy vọng chính quyền sắp tới của Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump sẽ cải thiện quan hệ với Moscow cũng như tạo thuận lợi để Nga tái gia nhập G8.
Hôm nay với 231 phiếu thuận, 228 phiếu chống và 3 phiếu trắng, Quốc hội Thái Lan đã thông qua các điều khoản.
Sửa đổi hiến pháp theo yêu cầu từ văn phòng của nhà vua mới Vajiralongkorn.
Động thái sửa đổi hiến pháp này nhiều khả năng sẽ trì hoãn cuộc tổng tuyển cử ở Thái Lan, dự kiến diễn ra vào cuối năm بأغلبية ساحقة وافق البرلمان التايلاندي المدعوم من الجيش على.
Bản hiến pháp dự thảo được quân đội hậu thuẫn của Thái Lan là nội dung chính trong kế hoạch của chính quyền quân sự nhằm tiến hành một cuộc bầu cử đưa Thái Lan trở lại lộ trình dân chủ sau cuộc đảo chính hồi năm 2014.
Ông Somjet Boonthanom, thành viên Quốc hội Thái Lan cho biết có thể tổng tuyển cử sẽ diễn ra trong năm 2018.
Phủ Thái Lan trước tiên phải công bố những điều khoản sửa đổi theo yêu cầu. Sau đó nhà vua có 90 ngày để thông qua hiến pháp sửa đổi.
Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe hôm nay đã thăm nhà riêng của Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte ở thành phố Davao.
Christopher Go, trợ lý đặc biệt của ông Duterte, chia sẻ trên mạng xã hội những bức ảnh chụp ông Duterte và ông Abe cùng dùng bữa sáng tại nhà lãnh đạo Philippines.
Họ lưu lại nhà Tổng thống Philippines trong 45 phút.
Sau đó, Thủ tướng Nhật Bản có cuộc gặp.
Với những lãnh đạo doanh nghiệp địa phương và tham dự lễ đặt tên cho một con đại bàng, một loài động vật đang bị đe dọa nghiêm trọng.
Ông Abe chiều qua tới Philippines trong chuyến thăm chính thức kéo dài 2 ngày tại đây.
Ông là nguyên thủ đầu tiên thăm Philippines dưới thời Tổng thống Duterte.
Lãnh đạo Nhật Bản cũng là quan chức nước ngoài cấp cao nhất đặt chân đến quê hương của ông Duterte.
Nhật Bản là một trong những nước đầu tư lớn nhất vào Philippines, chủ yếu trong lĩnh vực điện tử, dịch vụ tài chính và lắp ráp ô tô. Cuộc tranh luận trực tiếp trên truyền hình đã diễn ra giữa 7 ứng cử viên thuộc Đảng Xã hội PS và các đồng minh cánh tả của Pháp. Đây là cuộc tranh luận đầu tiên trong khuôn khổ vòng sơ.
Và một cựu bộ trưởng giáo dục khác là Vincent Peillon. Ba ứng cử viên còn lại đến từ những đảng rất nhỏ nằm trong liên minh cánh tả.
Kết quả cuộc tranh luận cho thấy cựu Bộ trưởng Kinh tế Montebourg tỏ ra thuyết phục nhất.
Nhưng thăm dò cho thấy lợi thế của ông là không lớn.
Điều này hứa hẹn cuộc đua lựa chọn ra ứng cử viên cánh tả cho cuộc bầu cử tổng thống Pháp sẽ rất sít sao.
Sau hơn 2 giờ tranh luận, cựu Thủ tướng Manuel Valls chưa thể hiện được sự bứt phá mạnh so với các ứng cử viên còn lại.
Hai vụ hỏa hoạn cùng ngày xảy ra ngày hôm qua theo giờ địa phương tại hai bang của nước Mỹ, khiến 9 nạn nhân là trẻ em thiệt mạng.
Ba trẻ em thiệt mạng trong một vụ cháy một căn nhà di động ở bang Alabama chiều qua theo giờ địa phương.
Cảnh sát cứu hỏa cho biết căn nhà nhỏ đã bị ngọn lửa bao trùm khi họ đến hiện trường.
Ba nạn nhân thiệt mạng sau khi được đưa đến phòng cấp cứu tại bệnh viện địa phương bằng trực thăng cứu hộ nhưng không qua khỏi.
Hai đứa trẻ khác cùng trong nhà khi đám cháy bùng phát cũng được đưa đến bệnh viện và sống sót.
Tuy nhiên, trong tình trạng nguy kịch. Cùng ngày, 6 trẻ em khác cũng thiệt mạng trong một vụ cháy xảy ra tại một căn nhà 3 tầng tại Baltimore, bang Maryland.
Các nạn nhân trong độ tuổi từ 9 tháng đến 11 tuổi.
Nữ quay phim người Hungary nổi tiếng với cú ngáng chân và đá hai cha con người tị nạn ở biên giới với Serbia hồi tháng 9 năm 2015 đã bị tòa án xử 3 năm quản chế.
Nữ quay phim của đài N1 TV đã bị sa thải ngay sau khi hành động của cô bị quay lại và phát lên Internet.
Trong đoạn phim, cô Petre Blaslo đã đá một bé gái và cha của cô bé.
Một tòa án tại thành phố Szeged đã tuyên bố Laszlo có tội sau một cuộc điều trần về hành vi phản cảm này.
Án 3 năm quản chế đã được đưa ra. Trước đó, các công tố viên cho thấy không có cơ sở để kết án Laszlo về hành vi phân biệt chủng tộc.
Hàng trăm ngàn người di cư trốn chiến tranh và nghèo đói ở Trung Đông và Bắc Phi đã băng qua biên giới các nước Ban Căng và Hungary trong năm 2015 để tới đích đến là các nước Đông Âu.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự cuối.